Sân khấu của Trung ương và Hà Nội, mang đến 10 tác phẩm ở nhiều thể loại. Đa phần các vở diễn tham dự là các tác phẩm được dàn dựng từ cách đây nhiều năm, thậm chí có vở tuổi đời không dưới 20 năm nhưng đã được làm mới, phục dựng, mang hơi thở của cuộc sống, nét mới của người Hà Nội hôm nay. Bên cạnh đó, cũng có nhiều tác phẩm mới có chất lượng nghệ thuật cao, phản ánh chân thực đời sống đương đại. Liên hoan sân khấu Thủ đô đã trở thành sự kiện văn hóa thường niên cho các đơn vị sân khấu thủ đô được giao lưu, học hỏi và trang bị thêm kiến thức về nghệ thuật biểu diễn nhằm đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Thưa quý vị và các bạn, tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật đóng vai trò rất quan trọng trong việc đưa pháp luật vào cuộc sống. Sau 5 năm tích cực triển khai thực hiện, công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trên địa bàn thành phố Hà Nội đã có nhiều chuyển biến tích cực, nhiều mô hình hay, sáng tạo đã được nhân rộng, trở thành cầu nối đưa pháp luật vào cuộc sống một cách thực chất, tạo sự lan tỏa sâu rộng tinh thần thượng tôn hiến pháp, pháp luật trên toàn địa bàn thành phố.
Đây cũng chính là nội dung chính trong chương trình hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi qua phóng sự sau.
Thời gian qua, Hà Nội được xem là một trong những địa phương đi đầu trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật với nhiều mô hình sáng tạo hiệu quả được nhân rộng, tạo thành phong trào tìm hiểu pháp luật sâu rộng trên địa bàn thủ đô.
Nhận thức về công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật với tính chất là cầu nối đưa pháp luật vào cuộc sống đã được coi trọng, ý thức tìm hiểu pháp luật và chấp hành pháp luật của cán bộ, công chức, viên chức và nhân dân được nâng cao, hạn chế các vi phạm, góp phần giữ vững an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn thành phố.

Theo thống kê của Sở Tư pháp Hà Nội, sau 5 năm hoạt động, Hà Nội đã tổ chức được trên 40.000 buổi tuyên truyền, phổ biến pháp luật, tới khoảng 6,7 triệu người tham dự, phát hành gần 33 triệu tài liệu pháp luật.
Đặc biệt mới đây, tại lễ trao giải cuộc thi tìm hiểu Bộ luật hình sự năm 2015 trên địa bàn thành phố, thực hiện theo kế hoạch số 59 KHUBND ngày 9 tháng 3 năm 2018 của Ủy ban Nhân dân thành phố về tổ chức tìm hiểu Bộ luật hình sự năm 2015, Ban
Tổ chức cuộc thi thành phố và các quận, huyện, thị xã đã tiếp nhận được tổng số trên 920.000 bài dự thi.
Nhiều bài dự thi có chất lượng tốt, phân tích bình luận sâu sắc về những điểm mới sửa đổi, bổ sung trong Bộ luật hình sự năm 2015.
So với những cuộc thi tìm hiểu về pháp luật do thành phố tổ chức trước đây, thì cuộc thi năm nay có số bài dự thi cao hơn nhiều so với những năm trước.
Các cuộc thi tìm hiểu về pháp luật được xem là một kênh tuyên truyền hiệu quả nhất để đưa pháp luật đến gần hơn với người dân.
Xác định đây là một.
Việc mà bất kể đồng chí công an nào cũng phải nắm vững, đó là về pháp luật, nắm vững pháp luật và thượng tôn pháp luật.
Nên tôi đã dành nhiều tâm huyết cho việc nghiên cứu cũng như là viết bài để tham gia cuộc thi một cách tốt nhất.
Bên cạnh việc tổ chức những cuộc thi về tìm hiểu pháp luật, tại các quận huyện trên địa bàn Hà Nội đã tổ chức những hoạt động phong phú.
Nhiều mô hình hay, cách làm mới.

vinh danh biểu dương người tốt việc tìm hiểu pháp luật
Điển hình trong xây dựng thi hành và bảo vệ pháp luật, đổi mới các hình thức giáo dục tuyên truyền.
Một số đơn vị đã có sáng kiến ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác phổ biến giáo dục pháp luật, thành lập tổ dân phố điện tử.
Nhận thức được cái tầm quan trọng của công tác phổ biến giáo dục pháp luật là một trong những cái nội dung để triển khai và đưa luật vào thực tiễn cuộc sống.
Cũng như đời sống xã hội và góp phần thực hiện tốt hơn công tác quản lý nhà nước cũng như quản lý xã hội.
Quận Cầu Giấy đã có rất nhiều các cái văn bản chỉ đạo triển khai và đồng thời thì gắn liền với cái việc tại các cái cuộc sinh hoạt tọa đàm của tổ dân phố, của cụm dân cư.
Qua đấy thì lồng ghép để phổ biến các văn bản pháp luật mới.
Hàng năm thì Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì cũng có xây dựng các cái kế hoạch, chương trình tuyên truyền, chỉ đạo về công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật trên địa bàn của huyện Thanh Trì.
Và đối với xã, các xã thị.
Trên địa bàn huyện cũng xây dựng các chương trình, kế hoạch về công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Hàng năm chú trọng vào các cái quy định và các cái luật mới và các cái văn bản hướng dẫn.
Đặc biệt là những cái luật mà liên quan đến cái việc mà đô thị hóa hiện nay trên địa bàn của huyện Thanh Trì và xã Đông Mỹ.
Kết quả của các hoạt động phổ biến giáo dục pháp luật trên địa bàn thành phố đã góp phần không nhỏ vào việc nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân.
Trong đó phải kể đến ý thức tuân thủ pháp luật về phòng chống cháy nổ trên địa bàn, ý thức chấp hành thực hiện quy tắc ứng xử của cán bộ, công chức viên chức.
Có nhiều chuyển biến tích cực, hạn chế các vi phạm, góp phần giữ vững an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Tuy nhiên, để tiếp tục phát huy tốt công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật hơn nữa trong thời gian tới.
Hà Nội cần tiếp tục đổi mới hình thức, triển khai thêm nhiều mô hình hay, mang lại hiệu quả thiết thực, để từ đó thúc đẩy việc nâng cao ý thức và hiểu biết pháp luật của người dân.
Cũng cần phải tiếp tục có những cái bước đột phá và thực hiện tốt cái cải cách thủ tục hành chính, đem lại đưa lại cái sự hài lòng cho người dân trên địa bàn thành phố và cái trọng tâm, những cái nhiệm vụ trọng tâm của thành phố, cái sự hướng dẫn của trung ương, cái nhiệm vụ của thành phố thì chúng ta cần phải được định hướng cho cái công tác phổ biến giáo dục pháp luật để cái công tác này thực sự là đạt được hiệu quả cao.
Thưa quý vị, với việc điều chỉnh địa giới hành chính, thủ đô Hà Nội đã có thêm nhiều nguồn lực phát triển.
Trong đó phải kể đến sức mạnh của nguồn tài nguyên đặc sắc từ làng nghề truyền thống.
Trong những năm gần đây, Hà Nội đã và đang có những cơ chế chính sách nhằm khai thác tiềm năng, thế mạnh làng nghề.
Trong đó chú trọng phát triển du lịch gắn với làng nghề, góp phần thúc đẩy Hà Nội thực sự trở thành một trung tâm du lịch làng nghề lớn của cả nước và khu vực.
Nghề dệt lụa ở Vạn Phúc từ lâu đã nổi tiếng bởi nét tài hoa của những nghệ nhân làng nghề.
Trong bối cảnh xã hội hiện đại hôm nay, các sản phẩm được làm từ chất liệu thiên nhiên như lụa Vạn Phúc ngày càng được nhiều người ưa chuộng.
Tuy nhiên, lụa của Vạn Phúc cũng đang đứng trước những áp lực cạnh tranh từ nhiều sản phẩm khác có xuất xứ từ nhiều nơi trên thị trường.
Chính vì vậy, thời gian qua, cùng với các biện pháp bảo tồn, phát huy nghề truyền thống, lụa Vạn Phúc đã có những hướng đi mới để biến Vạn Phúc không chỉ là địa chỉ tin cậy về sản phẩm lụa.
Mà còn trở thành một điểm đến hấp dẫn khách du lịch.
Trong đó, điểm nhấn là những tuần lễ văn hóa, du lịch thương mại Vạn Phúc.
Trong cái quá trình phát triển hội nhập hiện nay thì là lụa của Vạn Phúc phải cạnh tranh rất nhiều những cái sản phẩm cùng loại của trong nước cũng là của quốc tế.
Vậy thì để giới thiệu cho nhân dân, cho khách tham quan, khách du lịch hiểu biết thêm đối với sản phẩm lụa của Vạn Phúc.
Chính vì lẽ đó cho nên là lãnh đạo địa phương cũng như là nhân dân ở Vạn Phúc.
Cũng đã quyết tâm và được sự đồng thuận của toàn dân là chúng tôi đã tổ chức cái tuần văn hóa du lịch làng nghề Vạn Phúc.
Nhằm để giới thiệu và tôn vinh những sản phẩm truyền thống của Vạn Phúc đối với khách tham quan và du lịch.
Đến với làng Vạn Phúc, khách tham quan được đặt chân đến con phố độc đáo mang tên phố lụa.
Phố lụa của Vạn Phúc những ngày này như khoác lên mình tấm áo mới, bởi tại đây đang diễn ra tuần lễ văn hóa du lịch thương mại.
Những chiếc ô đủ màu sắc cùng gian đèn trang trí đã biến làng lụa Vạn Phúc nhanh chóng.
Trở thành điểm thu hút rất nhiều du khách và người dân ghé thăm.
Chị Đặng Thị Minh Hảo, một người đã thường xuyên dùng những sản phẩm của lụa Vạn Phúc trong tuần lễ văn hóa du lịch thương mại này.
Chị cũng dẫn người thân của mình tới tham quan và mua những sản phẩm từ lụa Vạn Phúc.
Tôi là người đã sử dụng cái sản phẩm lụa Vạn Phúc từ lâu lắm rồi.
Đầu tiên chỉ là đến qua thì thấy hay rồi mặc một vài lần thì thấy rằng là thứ khác mình mặc nó không hợp nữa.
Thứ nhất là nó về chất lượng, thứ hai là cái trang phục rất là thuận lợi cho tất cả mọi nơi đi làm này, đi chơi này.
Đến cả những nơi trang trọng cho đến những nơi mà cần một sự nghiêm cẩn đều có thể sử dụng được.
Và không phải một lứa tuổi nào, kể cả trẻ, già hoặc là trung trung như tôi có thể đưa như hôm nay là cả bà.
Có những lúc thì cả con gái tôi cũng đến đây để mua và sử dụng một cách rất là thuận lợi.
Đối với cái sản phẩm này. Nhưng mà chắc chắn rằng là kết hợp với du lịch sẽ tốt hơn, bởi vì khách du lịch sẽ là cái lượng người đông nhất.
Và đấy là cái kênh để mà truyền bá nhanh nhất, rộng nhất.
Chứ còn lại ví dụ như giới thiệu một vài nơi đi hội chợ đâu đó thì nó chỉ là đối tượng một số người và ở một thời điểm nhất định thôi.
Chứ còn kết hợp với du lịch thì đây là cách tốt nhất để quảng bá sản phẩm.
Tuần lễ văn hóa du lịch thương mại làng nghề Vạn Phúc năm 2018 với chủ đề.
Vạn Phúc, Sắc lụa nghìn năm.
Nhằm quảng bá, tôn vinh những nét đẹp văn hóa, những sản phẩm thủ công truyền thống của người dân làng lụa Vạn Phúc qua hàng ngàn năm với du khách trong nước và quốc tế.
Tuần văn hóa du lịch thương mại làng nghề Vạn Phúc bao gồm 3 phần chính là phần lễ, phần hội và phần thương mại quảng bá làng nghề.
Rất nhiều các hoạt động được bố trí thành các tuyến phố đi bộ với hình thức kinh doanh lưu động, văn minh.
Đặc biệt, khách tham quan được tận mắt xem những quy trình để dệt được một tấm vải lụa của Vạn Phúc.
Du lịch về làng nghề thì chúng tôi cũng đã hoàn thiện với một số những cái về môi trường, về cái cơ sở vật chất cũng như là động viên một số những cái gia đình có điều kiện.
Thì là tổ chức vừa cho tham quan sản xuất và trải nghiệm một số những công đoạn đơn giản trong cái quá trình dệt lụa ở Vạn Phúc.
Ngoài ra là chúng tôi cũng tập trung và cũng như là kêu gọi đối với nhân dân Vạn Phúc phải chú.
Chú trọng đến về phát triển cũng như là giữ gìn về môi trường xanh sạch đẹp thì mới mang tính chất là bền vững, thì mới có thể thu hút được khách tham quan và du lịch đến với Vạn Phúc.
Tuần lễ văn hóa du lịch thương mại làng nghề nhằm quảng bá văn hóa ngành nghề truyền thống của Vạn Phúc Hà Đông nói riêng.
Thúc đẩy các hoạt động xúc tiến thương mại, du lịch làng nghề truyền thống của thành phố Hà Nội nói chung.
Tăng cường các hoạt động quảng bá du lịch, giới thiệu đến du khách các hoạt động đa dạng của địa phương.
Góp phần nâng cao vị thế, hình ảnh con người miền đất Hà Đông, Hà Nội.
Thông qua tuần lễ, Vạn Phúc cũng thí điểm phương án thay đổi kinh doanh, duy trì thường xuyên ba tuyến phố chính dành cho người đi bộ là phố Lụa.
Phố hoa sinh vật cảnh và phố đồ cổ, đồ xưa vào tối thứ bảy và chủ nhật hàng tuần.
Nhằm đẩy mạnh phát triển du lịch làng nghề và tạo việc làm cho người dân địa phương.
Qua từng những cái tuần văn hóa này, chúng tôi rút kinh nghiệm và cũng có thể là.
Chúng tôi sẽ tổ chức thường kỳ vào những hàng năm và chúng tôi cũng rút ra được cái kinh nghiệm là.
Có thể là chúng tôi cũng tổ chức thêm những cái tuyến phố chợ đêm để có tiếp cận.
Cũng như là để cho nhiều du khách được đi tham quan và hiểu biết thêm về cái nghề dệt lụa truyền thống của Vạn Phúc chúng tôi.
Đúng là từ cái định hướng đúng thì nó sẽ kéo theo là những cái việc làm và cái nhu cầu của người tiêu dùng.
Mình cũng kéo theo được người ta.
Thì từ khi mà mình làm ở đây, địa phương làm được cái việc đó kết hợp giữa phát triển làng nghề gắn với du lịch.
Thì cái lượng khách đến với Vạn Phúc ngày càng đông và cái việc mà ở đây chúng tôi xây dựng được một cái điểm đến mà uy tín đối với khách.
Thì cái đấy là cái điều mà khiến cho khách đến đây ngày càng đông hơn.
Và họ rất là hài lòng với lại cái việc mà đến đây được sử dụng, được mua, được thăm, được mua những cái sản phẩm đúng chất lượng, đúng là.
Sản phẩm của làng nghề, những cái sản phẩm tiêu biểu đặc trưng của làng nghề tại đây.
Và khách hàng không những người ta nhiều, rất nhiều khách là đã đến rồi lại người ta đưa người thân và đưa các cái đoàn khách.
Bạn bè của họ đến với Vạn Phúc rất là nhiều.
Phát huy lợi thế gần trung tâm thành phố, xây dựng lộ trình phát triển du lịch gắn với thương mại một cách bền vững.
Vạn Phúc cũng rất cần sự quan tâm, chú trọng đến công tác môi trường, đồng thời định vị thương hiệu đến với Vạn Phúc.
Là đến với những sản phẩm truyền thống và đạt chất lượng, góp phần đưa Hà Nội thực sự trở thành một trung tâm du lịch làng nghề lớn của cả nước và khu vực.
Làm thế nào mà cái cách nhận biết được lụa Vạn Phúc là thứ nhất.
Thứ hai là cái quản lý một cách rất rõ ràng khu vực bán lụa Vạn Phúc này.
Còn chỗ khác không được phép trà trộn thì không được gọi, là không được đặt tên nó là Vạn Phúc hay là làng nghề hoặc là sản phẩm Vạn Phúc.
Và nhân qua đấy thì người ta sẽ biết đến Lụa Vạn Phúc nhiều hơn.
Người ta không bị một cái mặc cảm là đến làng nghề Vạn Phúc nhưng có mua được lụa Vạn Phúc đâu.
Đấy là cái ý mà trong cái đợt này làm nào thì cái làm dễ nhất đó là nhà quản lý.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Xin kính chào tạm biệt.